Nếu như năm 2016 tổng thiệt hại do thiên tai là 39.000 tỷ đồng.
Thì năm 2017, mặc dù chưa thống kê đầy đủ, tổng mức thiệt hại đã lên tới gần 60.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp vẫn đạt và vượt kế hoạch nhiều chỉ tiêu.
Đây là thông tin tại cuộc họp báo cuối năm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra vào ngày 29 tháng 12 tại Hà Nội.
Cụ thể, tốc độ tăng trưởng ngành đạt 2,94%, vượt mục tiêu so với chính phủ đề ra là 2,.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 36,37 tỷ đô la Mỹ.
Mục tiêu chính phủ đề ra là từ 32 đến 33 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư tuyệt đối của ngành đạt 8,55 tỷ đô la Mỹ.
Đặc biệt, kim ngạch xuất khẩu ngành hàng rau, quả đạt 3,45 tỷ đô la Mỹ.
Tuy vậy, một số ngành hàng vẫn đang khó khăn.
Cà phê liên tục giảm giá, trong khi lúa gạo đã không còn giữ được vị thế như trước đây.
Công tác chấn chỉnh, sử dụng chất cấm trong chăn nuôi có chuyển biến.
Nhưng vẫn còn nhiều vụ vi phạm.
Bên cạnh đó, khai thác thủy sản đối mặt với cảnh báo vi phạm IUU và EC. Thành công cái việc.
Salbutamol rất thành công đấy. Nhưng đã chấm hết chưa? Thì phải nói là chưa. Rồi chuyển sang đến những cái chuyện làm ăn gian dối khác, như là các đồng chí biết là bơm cái thuốc ngủ vào trước khi mà giết mổ. Tất cả những cái thứ đó để chúng ta phải làm liên tục.
Giải pháp là gì?
Thì giải pháp hai việc thôi.
Hai việc chính.
Một là thể chế chính sách, nhất là pháp luật.
Có xử lý hình phạt cho nó nghiêm.
Cùng với đó là nâng cao vai trò phân cấp và trách nhiệm của cơ sở.
Trong bối cảnh lợi thế xuất khẩu đang xoay trục từ các ngành hàng.
vốn được coi là chủ lực như cà phê, hồ tiêu, lúa gạo.
Sang các ngành rau quả, lâm sản, thủy sản.
Ngành nông nghiệp chủ trương trong thời gian tới sẽ tập trung phát triển.
Theo chuỗi giá trị, ứng dụng khoa học công nghệ.
Tháo gỡ nút thắt về phát triển vùng nguyên liệu tập trung.
Chế biến sâu và xúc tiến mở rộng thị trường.